Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Thưa quý vị, trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Vấn đề một bộ phận cán bộ công chức viên chức đùn đẩy, né tránh, sợ trách nhiệm tiếp tục làm nóng nghị trường.
Tranh luận với các ý kiến phát biểu về hiện tượng cán bộ sợ sai, không dám làm nên bỏ bê công việc.
Đại biểu Vũ Trọng Kim, đoàn Nam Định cho rằng đây là thực trạng có thật.
Tuy nhiên, các ý kiến phát biểu tại phiên họp chưa đủ hoặc chưa chỉ rõ nguyên nhân nhạy cảm nhất. Tôi đồng ý. Sợ sai rồi còn né tránh, còn đùn đẩy. Cái gì thuận lợi thì vơ vào mình, cái gì khó khăn.
Thì là đẩy ra cho tổ chức, cho người khác, cho bên ngoài. Có một bài phát biểu quan trọng của đồng chí Tổng Bí thư nói rõ những biểu hiện này, thậm chí nói rõ hơn đại biểu Quốc hội ở đây và nói cả nguyên nhân nữa. Trong cái văn bản đó có nêu rằng một bộ phận cán bộ của chúng ta sợ rằng cái cuộc đấu tranh chống tham nhũng này mạnh mẽ, mạnh lên.
Thì là cán bộ là không dám làm, nhụt chí và không dám làm.
Thì đây là nguyên nhân tôi cho rằng nhạy cảm nhất mà các đại biểu chưa nói tới. Điều chỉnh cần.
Đại biểu Nguyễn Trọng Kim cũng đề nghị từ nay các cơ quan kiểm tra, thanh tra, kiểm toán.
Các cơ quan có liên quan khác phải chịu trách nhiệm liên đới về những sai sót của cơ quan đơn vị mình phụ trách thì mới công bằng.
Như vậy mới có sự hỗ trợ giúp đỡ để có điều chỉnh cần thiết.
Tranh luận với ý kiến trên, đại biểu Quốc hội Lê Thanh Vân, đoàn Cà Mau cho rằng.
Đại biểu Vũ Trọng Kim chưa chỉ ra được bản chất, nguyên nhân và giải pháp cho vấn đề này.
Đồng thời khẳng định hành vi không làm gì cả cũng là hành vi vi phạm pháp luật.
Bộ phận này gồm có ba cái nhóm.
Nhóm thứ nhất là không biết gì.
Không biết gì thì không làm được gì.
Nhóm thứ hai nữa là không có lợi thì không làm.
Và nhóm thứ ba là biết nhưng mà sợ không làm.
Cả ba nhóm đấy đều không thực hiện cái nghĩa vụ mà pháp luật trao cho.
Ở đây là nhà nước, là nhân dân trao cho.
Mà vi phạm như vậy thì phải xử lý.
Mà xử lý thì phải xem xét tính chất, mức độ và hậu quả gây ra.
Tôi nói ví dụ như bác sĩ không cứu người gây đến hậu quả chết người là phải truy tố.
Cũng trong phiên thảo luận sáng nay, vấn đề liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Và quy chuẩn liên quan đến vấn đề này đã được đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Cần xem xét thời gian áp dụng quy chuẩn phòng cháy chữa cháy mới.
Cho phù hợp, có lộ trình, từng bước để xã hội thích ứng.
Không nên quy định áp dụng ngay khi các điều kiện chưa được sẵn sàng.
Là khi điều chỉnh quy định cần tính đến tính khả thi, chi phí tuân thủ của người dân và doanh nghiệp.
Phần lớn kết luận nguyên nhân gây ra cháy nổ là do chập điện.
Do vậy, kiến nghị cần sớm xây dựng, ban hành quy chuẩn an toàn thiết kế.
Và thiết lập hệ thống điện trong dân dụng và điện công nghiệp.
Cũng trong phiên thảo luận sáng nay, Quốc hội thảo luận về nhiều vấn đề nóng khác.
Của đời sống kinh tế xã hội như quy hoạch mạng lưới cơ sở giáo dục đại học.
giải pháp xử lý các doanh nghiệp
Các doanh nghiệp trốn đóng bảo hiểm xã hội, giải pháp bảo đảm cân đối cung cầu.
Điều hành bình ổn giá phù hợp, chính sách hỗ trợ kịp thời cho nông dân.
Giải pháp xử lý rứt điểm tình trạng thiếu thuốc và vật tư y tế.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Quốc hội thảo luận tại hội trường.
Về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2021, công tác thực hành tiết kiệm.
Chống lãng phí năm 2022, việc tiếp tục thực hiện chính sách giảm thuế giá trị gia tăng 2.
Việc giao danh mục và mức vốn cho các nhiệm vụ dự án thuộc chương trình phục hồi.
Và phát triển kinh tế xã hội.